Bộ Tư pháp Mỹ đang cho điều tra vụ rò rỉ một số tài liệu quân sự mật được đăng trên các phương tiện truyền thông xã hội phổ biến ở nước này vào ngày 7 tháng 4.
Người phát ngôn của Bộ Tư pháp Mỹ cho biết bộ này đã liên lạc với Bộ Quốc phòng và bắt đầu tiến hành cuộc điều tra.
Trong khi đó, theo người phát ngôn Lầu Năm Góc, Bộ Quốc phòng cũng đã biết thông tin về vụ việc và đang cho xem xét.
Cuộc điều tra được tiến hành trong bối cảnh trước đó trên các trang mạng Twitter và Telegram ở Mỹ đã xuất hiện một số tài liệu rò rỉ về bí mật an ninh quốc gia của Mỹ.
Liên quan đến Ukraine, Trung Quốc và Trung Đông. Số tài liệu này được đề vào ngày 1 tháng 3, mang dấu mật và tuyệt mật.
Hãng tin Reuters dẫn lời ba quan chức của Mỹ giấu tên nhận định vụ rò rỉ này có thể có liên quan tới Nga hoặc các lực lượng thân Nga.
Do các số liệu thương vong của quân đội Nga trong cuộc xung đột với Ukraine đã bị thay đổi theo hướng ít đi.
Hiện chính phủ Nga và Đại sứ quán Nga tại Washington chưa đưa ra bình luận trước những thông tin trên.